Liên quan đến việc hỗ trợ thất nghiệp trong đại dịch COVID-19, chưa kịp mừng trước thông tin.
Người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp được hỗ trợ.
Nhiều người đã ngỡ ngàng khi nhận được câu trả lời từ cơ quan bảo hiểm xã hội.
Không thuộc đối tượng thụ hưởng chính sách.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa ký ban hành nghị quyết 126 trên NQ gạch CP của Chính phủ.
Về việc sửa đổi bổ sung nghị quyết 68 trên nq gcb ngày 1 tháng 7 năm 2021 của Chính phủ.
Về hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do covid mười chín.
Nghị quyết có hiệu lực từ ngày 8 tháng 10 năm 2021.
Những điều chỉnh mới tại nghị quyết 126 sẽ giúp doanh nghiệp, người dân.
Người lao động tiếp cận dễ hơn gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng từ nghị quyết 68.
Đối với chính sách hỗ trợ dành cho người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương, Nghị quyết 126 đã bổ sung rõ hơn trong các trường hợp thuộc diện hỗ trợ.
Đối với người lao động làm việc theo chế độ hợp đồng lao động bị ngừng làm việc.
Vì lý do theo khoản 3 điều 99 Bộ luật Lao động.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc tính đến thời điểm ngay trước khi ngừng việc.
Từ 14 ngày trở lên trong thời gian từ ngày 1 tháng 5 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Được hỗ trợ một lần 1 triệu đồng một người.
Tương tự các điều kiện nêu trên, nếu người lao động phải chấm dứt hợp đồng lao động trong thời gian.
Từ ngày 1 tháng 5 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp được hỗ trợ một lần 3.710.000 đồng một người.
Tiếp thu và điều chỉnh một số nội dung của nghị quyết 68.
Nghị quyết 126 đã bỏ điều kiện nợ xấu tín dụng trong quy định về chính sách cho vay trả lương ngừng việc.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.